Hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án giết người đối với hai bị cáo Hồ Văn Tín và Hồ Văn Chuyên ở xã Trà Phong, huyện Trà Bồng, tỉnh Quảng Ngãi.
Theo cáo trạng vào lúc 3 giờ sáng ngày 14 tháng 10 năm 2020, tại xã Trà Phong, bị cáo Hồ Văn Tín, Hồ Văn Chuyên và anh Hồ Văn Định cùng với một số người ngồi uống rượu ở bên đường.
Lời qua tiếng lại, Hồ Văn Định dùng tay xiết cổ Hồ Văn Tín, sau đó chuyên vào nhà người dân gần đó, lấy cây dựa đưa cho Tín chém Định bị thương.
Định bỏ chạy, Tín đuổi theo cầm dựa chém thêm một nhát vào đầu Định làm Định ngã xuống đường.
Sau khi chém người bị thương tích nặng, Tín bỏ về nhà.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Hồ Văn Tín 8 năm tù giam, Hồ Văn Chuyên 1 năm tù treo.